Vâng thưa quý vị, từ hôm nay thì miền Bắc sẽ lại bước vào một đợt mưa rông mới.
Tại thủ đô Hà Nội 2 ngày tới đều có khả năng xuất hiện mưa to kèm theo rông lốc và gió giật mạnh.
Tuy nhiên thì dự báo thời tiết trong ngày vẫn tăng, thời tiết sẽ còn nóng hơn trong chiều qua.
Và nhiệt độ ở mức cao nhất là 35 độ C. Mức nhiệt này thì gần như là duy trì vào cả buổi chiều.
Thời tiết sẽ lại thay đổi rất nhanh vào tối và ngày đêm nay.
Sau 17 giờ đến khoảng nửa đêm thì dự báo là Hà Nội sẽ lại có mưa rông cục bộ.
Có nơi mưa to kèm theo nguy cơ gió giật mạnh và sấm sét.
Những ngày này tuy Hà Nội khá nóng vào ban ngày nhưng bù lại thì chất lượng không khí lại rất tốt.
Luôn ở mức xanh ngay cả ban ngày.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì cũng có kiểu thời tiết tương tự như tại Hà Nội.
Không khí trong ngày khá là oi nóng, trời không có gió, cảm giác khó chịu sẽ còn duy trì trong chiều nay.
Với mức nhiệt độ cao nhất dự báo là 34 độ C.
Ngoài ra thì mưa sẽ vẫn còn đến muộn vào khoảng chiều và tối nay.
Mưa trên diện rộng khắp các quận huyện gây ngập úng.
Hiện tượng gió giật mạnh, sấm sét vẫn có nguy cơ cao xảy ra.
Quý vị hãy luôn lưu ý là mang theo bên mình những vật dụng che mưa cần thiết.
Lúc này thì chúng ta cũng cần phải ăn uống đủ chất này, bổ sung vitamin để đảm bảo một cơ thể và tinh thần khỏe mạnh.
Nhiệt độ chi tiết của các tỉnh thành trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị trong phần sau của chương trình.